Hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới hôm nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thi Chung tay bảo vệ môi trường với sự tham gia đông đảo của hội viên trên địa bàn.
Hội thi chung tay bảo vệ môi trường là một trong những chuỗi hoạt động hưởng ứng chủ đề đa dạng sinh học và thực hiện đề án xây dựng Đà Nẵng thành phố môi trường của Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng năm 2000.
Hội thi gồm 3 phần: tìm hiểu kiến thức bảo vệ môi trường, thi hiểu ý đồng đội và thuyết trình làm gì để thành phố xanh hơn.
Thông qua hội thi, các địa phương, các cấp hội, hội viên phụ nữ đã giới thiệu những cách làm hay, những mô hình hiệu quả trong công tác bảo vệ môi trường với nhiều giải pháp hữu hiệu, qua đó góp phần giúp cộng đồng bảo tồn đa dạng sinh học, bảo vệ môi trường sống xanh sạch đẹp.